Hiện nay tình hình dịch bệnh ở đàn vật nuôi trên địa bàn tỉnh Bình Định đang có những diễn biến phức tạp.
Ngành nông nghiệp và các địa phương đang đẩy mạnh thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Ngay sau Tết Nguyên đán, ngành thú y tỉnh Bình Định đã đẩy mạnh việc hỗ trợ thuốc sát trùng.
Vôi và hướng dẫn người dân chăn nuôi chăm sóc điều trị, thường xuyên theo dõi giám sát tình hình dịch bệnh.
Tại hộ chăn nuôi, đồng thời công tác tuyên truyền cũng đã được đẩy mạnh.
Qua đó đã nâng cao nhận thức cho người chăn nuôi trong việc thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cho đàn vật nuôi trong giai đoạn hiện nay.
Hiện nay thì cái tình hình dịch bệnh gia súc gia cầm cũng là đáng báo động.
Bởi vì do thời tiết, điều kiện thời tiết biến đổi và đồng thời cái việc lưu hành virus.
Các loại như là cúm gia cầm, lở mồm long móng.
Ngay cái dịch tả lợn Châu Phi thì vẫn còn đang đe dọa trên cái nền chăn nuôi của tỉnh Bình Định.
Thực tế trong thời gian qua cho thấy các ổ dịch thường xuất hiện tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Nơi không làm tốt công tác tiêm phòng vaccine cho đàn vật nuôi.
Chính vì vậy, hiện nay ngành nông nghiệp tỉnh Bình Định chỉ đạo các địa phương đã có ổ dịch.
Thực hiện đợt tiêm phòng sớm hơn so với kế hoạch.
Ngoài ra, tỉnh Bình Định cũng đã chuẩn bị gần 2 triệu liều vaccine dịch cúm gia cầm.
Để kịp thời cung ứng cho các địa phương khi có nhu cầu. Tỉnh cũng đã cấp ngân sách thường xuyên, hàng năm đều tổ chức tiêm phòng.
Trong quá trình đó thì chúng tôi thấy rằng là cái hiệu quả tiêm phòng đạt hiệu quả rất cao. Riêng tình hình dịch tả lợn hiện nay thì cũng đã ổn định hơn. Trong thời gian tới, tình hình thời tiết trên địa bàn tỉnh Bình Định dự báo sẽ tiếp tục có những diễn biến bất lợi đối với đàn vật nuôi.
Thêm vào đó, người dân đang tái đàn ồ ạt làm cho nguy cơ bùng phát các loại dịch bệnh trên đàn vật nuôi là rất lớn.
Chính vì vậy, song song với các biện pháp phòng chống dịch bệnh đang được thực hiện.
Các ngành chức năng và người chăn nuôi trong tỉnh cần phải đẩy mạnh hơn nữa việc chăn nuôi an toàn sinh học.
Áp dụng các kỹ thuật chăn nuôi theo quy trình hiện đại.
Qua đó vừa phòng chống hiệu quả các loại bệnh dịch, vừa nâng cao hiệu quả kinh tế từ nghề chăn nuôi.